Bộ Ngoại giao phối hợp với Ban Dân vận Trung ương tổ chức lễ ký kết hợp tác về việc phối hợp thực hiện công tác về người Việt Nam ở nước ngoài giai đoạn
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương và đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ chủ trì lễ ký. Chương trình này thể hiện cam kết chính trị chung giữa Bộ Ngoại giao và Ban Dân vận Trung ương với trọng tâm là tiếp.
trương thị mai ủy viên bộ chính trị bí thư trung ương đảng trường ban dân vận trung ương và đồng chí phạm bình minh ủy viên bộ chính trị phó thủ tướng chính phủ chủ trì lễ ký
Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài về ý nghĩa, tầm quan trọng của công tác về người Việt Nam ở nước ngoài nhằm thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng về đường lối đối ngoại và hội nhập quốc tế.
Hàng năm, hai cơ quan sẽ tổ chức hội nghị để đánh giá kết quả thực hiện chương trình phối hợp và thống nhất kế hoạch triển khai cho năm tiếp theo.
Quá trình triển khai thực hiện, nếu cần thiết, hai bên sẽ tiếp tục bổ sung, điều chỉnh kịp thời, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác về người Việt Nam ở nước ngoài.
hàng năm hai cơ quan sẽ tổ chức hội nghị để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác về người việt nam ở nước ngoài